Cửa sổ và đụng độ với cảnh sát. Cảnh sát Pháp đã buộc phải dùng xịt hơi cay để giải tán những người biểu tình quá khích.
Đến tối ngày hôm qua, hàng trăm phần tử quá khích đã trà trộn vào đám đông người biểu tình.
Và cảnh sát đã bắt giữ khoảng 30 người.
Theo các nguồn tin nước ngoài, thì bạo lực bùng phát khi những người biểu tình ở thủ đô.
Phản đối dự luật an ninh của Tổng thống Emmanuel Macron.
Hiện chính phủ nước này đã nhượng bộ và cho biết sẽ xem xét lại điều khoản trong dự luật.
Tuy nhiên, những người phản đối cho rằng dự luật có thể làm suy yếu quyền tự do báo chí.
Tự do ngôn luận và tự do biểu tình.
Một nhà thờ ở Manhattan, nơi có chuông tự do nổi tiếng và giáo đoàn lâu đời nhất của New York.
Mỹ đã bị thiêu rụi gần như hoàn toàn bên trong do trận cháy lớn vào sáng ngày hôm qua.
Đám cháy lan từ tòa nhà 5 tầng bỏ trống liền kề vào khoảng 5 giờ.
Sở Cứu hỏa cho biết có 4 người bị thương nhẹ.
Các hình ảnh ghi lại cho thấy ngọn lửa khổng lồ bùng cháy từ bên trong và xuyên qua nóc mái nhà.
Đến thời điểm hiện tại thì công tác dập lửa đã hoàn tất.
Cơ quan chức năng cho biết đang đánh giá thiệt hại bên trong nhà thờ và sẽ điều tra nguyên nhân vụ việc.
Được xây dựng vào năm 1892 thì đây là nhà thờ có giáo đoàn lâu đời nhất trong số các nhà thờ ở New York.
có từ thời người hà lan định cư vào những năm một nghìn sáu trăm hai mươi
1620. Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết trong những thập kỷ tới thì Nga sẽ phát triển ở các vùng Bắc Cực và các vùng lãnh thổ phía Bắc.
Theo lời của Tổng thống Putin, thì sự phát triển theo hướng này là tương lai của đất nước, bao gồm cả khai thác các khoáng sản và dầu mỏ.
Phát biểu tại cuộc gặp trực tuyến với các tình nguyện viên và những người tham gia chung kết cuộc thi Tình nguyện viên nước Nga năm hai nghìn.
Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh Nga là một quốc gia phía Bắc.
với hơn bảy mươi của tình nguyện viên nga là một quốc gia phía bắc
với hơn bảy mươi lãnh thổ nằm ở các vĩ độ phía bắc
Mọi thứ diễn ra ở phía Bắc đều được đặc biệt quan tâm và có giá trị.
Nhà lãnh đạo Nga cũng chỉ ra rằng Bắc Cực có rất nhiều vấn đề liên quan đến môi trường, biến đổi khí hậu.
Ông khẳng định chính quyền sẽ dành sự quan tâm cần thiết cho điều này và sẽ đấu tranh để Bắc Cực được để lại cho các thế hệ tương lai.
Hồi tháng 10, Tổng thống Nga Putin cũng đã phê duyệt chiến lược của Nga đối với Bắc Cực đến năm 2035.
Gồm các biện pháp trong khuôn khổ dự án quốc gia và các chương trình nhà nước, kế hoạch đầu tư của các công ty hạ tầng.
Cũng như các chương trình phát triển cho các vùng và thành phố, xác định các nhiệm vụ chính phát triển vùng Bắc Cực.
Trong khi thế giới tập trung vào các cuộc chiến thương mại và sự chuyển dịch cạnh tranh địa chính trị.
Thì Nga đã âm thầm mở rộng ảnh hưởng chính trị, kinh tế và quân sự của riêng mình tại Bắc Cực.
Có lẽ không có gì ngạc nhiên khi Nga muốn mở rộng ảnh hưởng ở một khu vực mà họ cảm thấy gần gũi.
Và là nơi mang đến nhiều cơ hội trong nhiều lĩnh vực khác nhau, từ năng lượng, thương mại đến quốc phòng.
Với lợi thế về địa lý, Nga đã đầu tư hàng tỷ đô la cho tham vọng tăng cường sự hiện diện của mình ở Bắc Cực.
Bằng cách mở con đường hàng hải mới nối với châu Á và châu Âu thông qua tuyến đường phương Bắc.
Khai thác tài nguyên dầu mỏ cũng như xây dựng các căn cứ quân sự mới.
Tân trang lại các sân bay và cơ sở hạ tầng cũ dọc bờ biển phía Bắc.
Đến nay, Nga đã thiết lập được 6 căn cứ quân sự.
16 cảng nước sâu và 13 sân bay ở Bắc Cực.
Nga là quốc gia lớn nhất Bắc Cực.
Thực tế là có 2 triệu người Nga sống ở đó, cũng có nghĩa Bắc Cực là Nga theo nhiều cách.
So với các nước khác, Nga đã đi trước 10 năm.
Nga gần đây đã liên tiếp hiện đại hóa hạm đội tàu phá băng.
Trong đó nhiều tàu phá băng chạy bằng nhiên liệu hạt nhân.
Nga khẳng định đến năm 2035, nước này sẽ sở hữu ít nhất 9 tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân nguyên tử.
Đây được xem là một trong những phương tiện chiến lược phục vụ nỗ lực tăng cường hiện diện ở Bắc Cực.
Do khả năng phá băng mạnh mẽ, hoạt động dài ngày và có thể sản xuất nước ngọt tại chỗ.
Bắc Cực có ý nghĩa quan trọng đối với Nga hơn là tài nguyên.
Khu vực này cũng có giá trị kinh tế, phòng thủ và vận tải quan trọng.
Nơi này cũng có giá trị biểu tượng và dân tộc.
Giới chuyên gia cho rằng chiến lược phát triển tại Bắc Cực của Nga.
Vốn đã được định hình và phát triển từ lâu.
Trong bối cảnh căng thẳng cạnh tranh giữa các nước lớn chưa hạ nhiệt.
Thì đây là thời điểm không thể thuận lợi hơn để Nga tăng tốc.
Triển khai các kế hoạch củng cố quân sự, pháp lý và khai thác dầu mỏ tại các khu vực địa chiến lược.
Quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động và tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Thủ đô Seoul của Hàn Quốc sẽ tạm dừng cuộc sống về đêm trong 2 tuần.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 12, trong bối cảnh giới chức xoay sở đối phó với làn sóng COVID-19 thứ ba.
Các hạn chế mới bao gồm đóng cửa toàn bộ trung tâm thương mại, rạp chiếu phim, tiệm cà phê, internet.
Quán game, thẩm mỹ viện và siêu thị từ 21 giờ.
Chỉ các cửa hàng tiện lợi có diện tích nhỏ hơn 300 m2 mới được phép mở cửa ban đêm.
Xe buýt sẽ giảm 30% công suất sau 21 giờ, tàu điện ngầm cũng thực hiện biện pháp tương tự từ ngày 8 tháng 12.
Quyền thị trưởng Seoul cảnh báo tất cả hoạt động kinh tế sẽ dừng lại nếu đất nước áp đặt mức độ thứ 5 về giãn cách xã hội.
Ngày 5 tháng 12, Ủy ban Liên bộ Phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Campuchia công bố áp dụng quy định mới.
Có hiệu lực từ ngày 12 tháng 12 tới.
Buộc tất cả du khách nhập cảnh nước này phải cách ly 14 ngày và phải xét nghiệm ngay khi đến.
Các du khách phải có giấy chứng nhận sức khỏe do cơ quan y tế nước.
Cư trú cấp và công nhận âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước khi đến Campuchia.
Quy định mới tạm dừng việc bảo trợ cho các đối tượng là nhà đầu tư, doanh nghiệp, nhân viên công ty.
Chuyên gia và nhân viên kỹ thuật nhập cảnh Campuchia dưới 14 ngày.
Nhật Bản sẽ trở thành nước chủ nhà của FIFA Club World Cup 2021, một giải đấu hàng đầu cấp câu lạc bộ.
Đoàn bóng đá thế giới FIFA điều hành. Dự kiến giải đấu sẽ diễn ra vào tháng 12.
FIFA cho biết sẽ giữ nguyên thể thức thi đấu, theo đó vẫn sẽ có 7 câu lạc bộ tham gia.
Trong đó có 6 đội bóng vô địch các châu lục và một câu lạc bộ của nước chủ nhà.
Ban đầu FIFA dự định mở rộng quy mô giải đấu với sự góp mặt của 24 câu lạc bộ và diễn ra tại Trung Quốc.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên FIFA quyết định đưa giải đấu tới Nhật Bản và giữ nguyên thể thức.
Khi sắp sửa phải từ giã cõi đời vì bệnh tật.
Thì có lẽ điều mà nhiều người tha thiết muốn nhất đó là một cái nắm tay, một cái ôm ấm áp với người thân.
Nhưng ở Mỹ thì đó lại là điều xa xỉ với nhiều người.
Vì những bệnh nhân COVID-19 và người nhà phải nói lời từ biệt sau cùng qua chiếc iPad để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Những chiếc máy tính bảng iPad, thứ vốn để giải trí và kết nối liên lạc giữa người với người trong xã hội sôi động này.
Giờ đây đã có thêm một công dụng đau lòng.
Đó là đóng vai trò cầu nối.
Giúp cho những bệnh nhân.
Covid-19 nói lời từ biệt sau cùng với gia đình, người thân.
Những chiếc iPad này được chúng tôi sạc pin đầy đủ, cất giữ và luân chuyển để sử dụng.
Thật sự rất khó khăn để xử lý.
Bạn sẽ không biết phải nói như thế nào khi phải gọi cho một người vợ trẻ để thông báo rằng chồng cô ấy sắp chết.
Và đề nghị cô ấy có thể nói lời chào tạm biệt qua chiếc iPad.
Không chỉ cô ấy bị tổn thương đâu.
Mà chính bạn cũng sẽ bị ảnh hưởng cả về tinh thần và tâm lý.
Do nguy cơ lây nhiễm, các bệnh nhân trong các đơn vị ICU phải nói chuyện với gia đình và bạn bè.
Thông qua những chiếc iPad như thế này thay vì tiếp xúc trực tiếp.
Họ cần sự giúp đỡ để xoa dịu những nỗi đau chia xa.
Và chúng giúp họ có thể đến gần nhau hơn thông qua những thông điệp được gửi gắm.
Thay vì những cái ôm cuối cùng, vì ít nhất là họ vẫn có thể nhìn và nghe.
Thấy nhau. Trước đó, trên mạng xã hội Twitter đã lan truyền một bức ảnh cho thấy hàng chục chiếc iPad đang được.
Chuẩn bị để những bệnh nhân tại khu chăm sóc tích cực ICU thực hiện những cuộc gặp nói lời từ biệt.
Sau cùng với gia đình, người thân. Bức ảnh đã nhanh chóng được chia sẻ hàng ngàn lần.
Nhiều chuyên gia y tế cũng chia sẻ bức ảnh và bình luận những chiếc iPad chất đống.
Chuẩn bị cho những lời từ biệt cuối cùng không phải là điều mà ông Steve Jobs từng nghĩ đến.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.